Sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 12 tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Đại sứ quán Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Tổ chức lễ khai mạc triển lãm ảnh quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Mở cửa đón khách tham quan từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 5 tháng 12 với gần 100 bức ảnh, triển lãm ảnh quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Đã giới thiệu đến công chúng mối quan hệ đặc biệt giữa hai dân tộc Việt, Lào trong suốt chặng đường đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cũng như công cuộc đổi mới và xây dựng đất nước, khẳng định quyết tâm của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Không ngừng vun đắp mối quan hệ Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Triển lãm cũng tập trung giới thiệu tới khách tham quan về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Kaysone Phomvihane.
Người đồng chí, người bạn lớn thân thiết của Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam.